Thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có sương mù vào đêm và sáng.
Phía bắc khu vực trời rét nhẹ với nhiệt độ ở mức là 19 hai 28 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời tạnh ráo với nhiệt độ ngày đêm từ 23 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đã sang thời kỳ mùa khô nên hình thế thời tiết chưa có dấu hiệu xuất hiện mưa trái mùa.
Tại vùng cao Tây Nguyên, về đêm và sáng trời rét nhẹ với nhiệt độ ngày đêm.
Trong khoảng từ 18 đến 30 độ, còn khu vực Nam Bộ là từ 24 đến 34 độ.
Đến với thời tiết biển, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam dưới cấp 4, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa giảm xuống 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội đêm không mưa.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, gió nhẹ, đêm và sáng sớm trời rét.
Ngày nắng, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 18 đến 28 độ.